Vì sao khách chưa quay trở lại bến xe?
Đó là chủ đề được đặt ra tại buổi tọa đàm do báo Giao thông tổ chức mới đây.
Nhằm tìm ra giải pháp nâng cao hiệu quả hoạt động vận tải.
Thu hút hành khách vào bến xe trong thời gian tới.
Mạng lưới đường bộ kết nối từ Hà Nội đi 41 tỉnh có 897 tuyến vận tải.
Hơn 3.300 phương tiện với khoảng 3.500 chuyến một ngày.
Các bến xe ngày càng cải thiện hệ thống hạ tầng.
Các doanh nghiệp vận tải cũng có nhiều đổi mới trong cách phục vụ hành khách.
Song hành khách vẫn không coi việc đến bến xe là lựa chọn ưu tiên.
rồi lại từ đầu đến bến đó về nhà
Liên tỉnh thì họ sẽ phải đi qua và sử dụng rất nhiều các loại hình dịch vụ. Thứ nhất, từ nhà đến bến là bằng phương tiện gì? Thứ hai là ở đầu bến đón tiếp như thế nào? Thứ ba là lên trên xe khách, xe khách phục vụ ra làm sao? Thứ tư là đến đầu bến bên kia, rồi lại từ đầu bến đó về nhà. Tức là trong cái chu trình cung cấp dịch vụ này.
Một nguyên nhân được chỉ ra đó là do sự xuất hiện của xe dù, bến cóc có thể đưa đón tận nơi.
Mặc dù việc này mất an ninh, an toàn, thế nhưng đây vẫn là sự lựa chọn của đa số hành khách.
Thói quen đi lại cũng là một cái thói quen.
Hành khách hiện nay đang thay đổi, đã thay đổi. Chúng.
Cũng phải điều chỉnh phù hợp với lại cái nhu cầu.
Và mục đích đi lại của người dân.
Kết nối cả việc là khi sách đến bến thì được vận chuyển đến nhà như thế nào.
Tức là có thể kết nối với các cái phương tiện vận tải như là taxi, xe buýt.
Người ta kết nối cho hành khách những cái như thế thì là hành khách sẽ sẵn sàng vào bến.
Để siết chặt quản lý hoạt động vận tải, ngăn xe trá hình.
Ngành giao thông đang hoàn thiện hệ thống văn bản quy phạm pháp luật.
Hai dự án luật trật tự an toàn giao thông và luật đường bộ khi ban hành.
Sẽ tạo hành lang pháp lý mới đối với kinh doanh vận tải đường bộ.
Bên cạnh đó, vấn đề quy hoạch, phát triển vận tải hành khách công cộng.
Tổ chức kết nối giữa hành khách và các phương thức vận tải khác nhau cũng sẽ được triển khai.